Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự.
Xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điểm A khoản 4 điều 139 Bộ luật hình sự năm 1995.
Theo đó, từ năm 2010 đến năm 2016, Nguyễn Thị Bình sinh năm 1970.
Thường trú tại phố Ngọc, xã Trung Minh, thành phố Hòa Bình, nguyên là cán bộ công tác tại thanh tra.
Tỉnh Hòa Bình đã dùng thủ đoạn gặp gỡ làm quen và đưa thông tin bản thân có quen biết.
Với nhiều lãnh đạo ở các bộ, sở, ban ngành các tỉnh và tự nhận có thể lo liệu được cho những ai.
Có nhu cầu xin việc tại ngành y tế, giáo dục, công an với mức chi phí từ 140 đến 300 triệu đồng.
Cho một trường hợp. Đã có 86 người trực tiếp đến gặp Bình hoặc thông qua người khác đưa tiền cho Bình.
Để xin việc cho 96 trường hợp. Trong thời gian đó, Nguyễn Thị Bình đã chủ mưu cùng với Phạm Bá Chi.
Sinh năm 1972, trú tại huyện Lạc Thủy, Trịnh Thị Bích Ngọc sinh năm 1976 và Nguyễn Thị Thường.
Sinh năm 1973, cùng chú tại tp Hòa Bình, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Bình mức án 20 năm tù, bị cáo Phạm Bá Chi mức án 6 năm tù giam.
Trịnh Thị Bích Ngọc mức án 10 năm tù giam và Nguyễn Thị Thường mức án 7 năm 6 tháng tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời buộc các bị cáo phải hoàn trả toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của người bị hại.